Sau gần một tuần làm việc khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ, chiều nay phiên họp thứ 38.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức bế mạc.
Nhiều nội dung quan trọng đã cho ý kiến tại phiên họp này sẽ được Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét.
Và bổ sung vào chương trình kỳ họp thứ 8.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên bế mạc.
Tại phiên họp thứ 38, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với hai dự án luật doanh nghiệp sửa đổi.
và luật đầu tư sửa đổi, cũng như xem xét các báo cáo kết quả kinh tế xã hội.
Báo cáo giải quyết kiến nghị của cử tri, khiếu nại, tố cáo của công dân.
Đáng chú ý, có báo cáo nghiên cứu khả thi cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đây là những nội dung dự kiến sẽ đưa vào chương trình kỳ họp thứ 8 để Quốc hội xem xét.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Chỉ còn 3 ngày nữa là chính thức khai mạc kỳ họp thứ 8.
Đề nghị Chính phủ cùng các cơ quan bám sát kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong từng nội dung.
Để khẩn trương hoàn chỉnh các báo cáo, bảo đảm chất lượng.
Sớm gửi đại biểu Quốc hội nghiên cứu để thảo luận tại kỳ họp.